Trong 4 ngày từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 5 tại Hà Giang, gần 150 bệnh nhân nghèo mắc các bệnh về hệ vận động.
Đã được các giáo sư bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức và các giáo sư bác sĩ quốc tế đến từ tổ chức Việt Can Hoa Kỳ thăm khám miễn phí và tặng quà.
Cùng với hàng trăm trường hợp bệnh nhân nghèo mắc các bệnh về hệ vận động được thăm khám.
Các chuyên gia về chấn thương chỉnh hình của Việt Nam và Hoa Kỳ đã tổ chức hội chẩn và phẫu thuật cho 24 bệnh nhân.
Bị các chấn thương khó, phức tạp, trong đó có 10 bệnh nhi. Sau phẫu thuật, bệnh nhân đều phục hồi tốt.
Trong chuyến thiện nguyện, câu lạc bộ Sala do Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Toàn.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Việt Đức làm chủ tịch và bác sĩ Emily Benson.
Giám đốc Trung tâm Chấn thương Chỉnh hình Thomas Ventura, California, Hoa Kỳ làm trưởng đoàn.
Cũng tặng 100 phần quà cho các trường hợp đến khám và 24 bệnh nhân mổ.
Hỗ trợ kinh phí đi lại cho các bệnh nhân.
Nghèo vùng xa đến khám, hỗ trợ kinh phí ăn ở đi lại cho các bệnh nhân được mổ.
Song song với các hoạt động chuyên môn, câu lạc bộ Sala còn tặng 200 cặp sách.
Do công ty Ladoza tài trợ cho các học sinh trường trung học cơ sở bán chú xã Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.